Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, ngày 10 tháng 10 năm 1954, ngày 10 tháng 10 năm 2019.
Và 20 năm Hà Nội nhận danh hiệu UNESCO, thành phố vì hòa bình, sáng nay tại Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long.
Đã diễn ra Hội sách Hà Nội lần thứ 6 năm 2019.
Với chủ đề Hà Nội thành phố vì hòa bình, Hội sách Hà Nội năm nay được tổ chức quy mô lớn hơn mọi năm.
Thu hút nhiều đơn vị xuất bản uy tín trong và ngoài nước tham dự với khoảng 200 gian hàng.
Với nhiều thể loại sách phong phú, đa dạng.
Bên cạnh các gian hàng truyền thống, hội sách năm nay cũng mang đến cho độc giả một không gian chuyên đề đặc biệt.
Với chủ đề Hà Nội 20 năm thành phố vì hòa bình.
Đây là nơi tập trung trưng bày, giới thiệu về sách, tư liệu về truyền thống văn hiến Thăng Long, Hà Nội.
Truyền thống thủ đô anh hùng, sách của các cơ quan ngoại giao, các hiệp hội và nhà xuất bản nước ngoài.
Hội sách sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 6 tháng 10 với nhiều hoạt động ý nghĩa.